Thông tin vừa cập nhật về cơn bão số 3, vào hồi 4 giờ, vị trí tâm bão cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km đến 16 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở ngay trên bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Khoảng chiều tối cho đến tối ngày hôm nay đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, 11, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên đất liền phía đông Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111 độ Kinh Đông.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Ở vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12.
Động rất mạnh.
Vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đề phòng nước dâng do bão kết hợp với chiều cường cao từ 4 đến 4,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 3 và mưa lũ lũ quét sạt lở đất.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện số 09 CD V01 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban.
Và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của bão.
Giả soát phương án ứng phó với thiên tai để thực hiện tốt theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão và mưa lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán người dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự. 4.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng kiểm soát giao thông tại các khu vực ngầm tràn.
Đường bị ngập, đò ngang đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thì hai tỉnh Hải Phòng, Quảng Ninh dự kiến sẽ là tâm bão trong chiều ngày hôm nay.
Và ngay lúc này chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Thu Thủy.
Hiện đang có mặt tại Quảng Ninh để biết thêm chi tiết về tình hình mưa bão tại đây.
Xin chào chị Thu Thủy.
Xin chị cho biết diễn biến thời tiết ở Quảng Ninh tính đến thời điểm hiện tại.
Vâng, chào trường quay, chào khán giả của An ninh ngày mới ạ.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại thành phố Hạ Long.
Và theo dự báo thời tiết thì bão số 3 sẽ đổ bộ vào Quảng Ninh trong ngày hôm nay.
Nhưng đến thời điểm hiện tại thì tôi nhận thấy thì thời tiết vẫn khá ổn định và không có mưa.
Tuy nhiên thì các phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tại tỉnh Quảng Ninh cũng đã được triển khai ạ.
Xin chị cho biết các phương án cụ thể của tỉnh Quảng Ninh khi bão đổ bộ vào.
Vâng, đến thời điểm hiện tại thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Và thủ trưởng các sở ban ngành đơn vị.
Có liên quan thì khẩn trương thực hiện theo dõi thường xuyên chặt chẽ diễn biến bão số 3.
Và khi tình hình bất thường do gió mạnh, mưa lũ, sạt lở, ngập lụt gây ra.
Thì đã đưa ra những cái cảnh báo và cảnh báo thông tin kịp thời.
Triển khai đến các cấp chính quyền và người dân.
Các chủ phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển để chủ động các biện pháp phòng.
Tránh bão. Tại từng tổ dân phố thì sẽ cử người trực canh gác.
ngay các hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Giờ và thường xuyên tại các vị trí ngầm tràn giao thông.
Kiên quyết là không cho phương tiện và người qua lại khi có lũ lụt xảy ra.
Và lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh nói chung và công an các huyện thị xã.
Thành phố nói riêng cũng đã phân công các lực lượng và chủ động phối hợp.
Tham mưu cho các cấp ủy chính quyền, các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Theo dõi chặt chẽ các diễn biến của bão.
Xây dựng các phương án đảm bảo an toàn cho người dân và tài sản khi có bão về.
Trong tình huống xấu có thể xảy ra thì sẽ triển khai các phương án tìm kiếm cứu nạn hoặc để nhằm hạn chế cái thiệt hại thấp nhất về người và tài sản ạ. Vâng, xin cảm ơn phóng viên Thu Thủy đã cung cấp thông tin từ Quảng Ninh. Thưa quý vị và các bạn, cùng với tỉnh Quảng Ninh thì cho đến thời điểm này, mọi phương án.
hoặc để nhằm hạn chế thiệt hại thấp nhất người và tài sản
Tôi đang kết nối điện thoại với Thiếu tá Trần Văn Điểm, Công an tỉnh Nam Định để tìm hiểu rõ hơn về công tác triển khai các biện pháp ứng phó với bão tại địa phương này.
Xin chào đồng chí Thiếu tá Trần Văn Điểm.
Và xin đồng chí cho biết đến thời điểm này, công tác di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đã được công an và chính quyền địa phương triển khai như thế nào?

Đến Thanh Hóa từ trưa nay sẽ có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Từ ngày hôm nay cho đến ngày 4 tháng 8 ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Khu vực Hà Nội có mưa, mưa vừa.
Từ chiều ngày hôm qua cho đến đêm nay sẽ có mưa to đến rất to.
Từ chiều tối nay sẽ có gió mạnh dần lên cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Và trước tình hình mưa bão đang diễn biến hết sức phức tạp.
Việc đảm bảo an toàn cho người dân và hành lang an toàn lưới điện mùa mưa lũ.
Trước ảnh hưởng của cơn bão số 3 nói riêng và mùa mưa lũ của năm nay nói chung là việc vô cùng quan trọng.
Khuyên cáo người dân thực hiện các biện pháp đề phòng tai nạn điện trong mùa mưa bão.
Không được đứng gần cột điện lúc trời mưa hoặc là có rông xét, không đến gần các thiết bị mang điện.
Khi có sự cố hãy gọi người của tổ điện, quản lý điện tại địa phương hoặc là điện lực các huyện thành phố.
Theo số điện thoại đã ghi trong hóa đơn tiền điện của khách hàng.
Và đối với các địa phương ven biển nằm trong vùng ảnh hưởng của bão.
Cần tuân thủ lệnh cấm biển và đưa tàu thuyền, ngư dân lên bờ tránh trú an toàn.